Tại Hà Nội đã diễn ra lễ kỷ niệm 100 năm ngày độc lập của nước Cộng hòa Ba Lan và ngày quân đội Ba Lan.
Đến dự có đại diện đại sứ quán các nước và một số cơ quan hữu quan của Việt Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Cộng hòa Ba Lan tại Việt Nam.
Ông Wojciech Gerwel nhấn mạnh, có nhiều lý do vì sao Ba Lan và Việt Nam gần gũi nhau.
Bất chấp khoảng cách xa xôi về địa lý, mối quan hệ song phương bền chặt của chúng ta sẽ không thể có được.
Nếu như không có những liên kết giữa người và người bắt đầu từ những năm 1950.
Với việc Ba Lan kỷ niệm 100 năm giành lại được độc lập, chúng tôi mong muốn xây dựng trên truyền thống phong phú.
Về hợp tác chặt chẽ với Việt Nam để thúc đẩy mối quan hệ song phương ngày càng gần gũi hơn trong những năm tới.
Trong những năm qua, mối quan hệ năng động giữa Việt Nam và Ba Lan được thừa hưởng lợi ích từ sự hợp tác chặt chẽ về mọi mặt.
Năm 2017, Việt Nam và Ba Lan đã có nhiều cuộc tiếp xúc, trao đổi đoàn cấp cao giữa hai nước.
Kim ngạch thương mại song phương đạt.
Tỷ đô la Mỹ và trong 7 tháng đầu năm, kim ngạch thương mại hai chiều đã tăng 50%.